Tại khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô, xã Ea Sô, huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk với tổng diện tích hơn 26.600 ha.
Khu bảo tồn này có rất nhiều loại gỗ quý hiếm.
Tuy nhiên, do địa bàn rộng, địa hình phức tạp nên tình trạng phá rừng trong khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô ngày càng gia tăng.
Nhất là khu vực giáp danh với tỉnh Gia Lai và Phú Yên.
Đây là hiện trường lâm tặc triệt hạ 29 cây gỗ giáng hương thuộc tiểu khu 637 trong khu bảo tồn thiên nhiên Eso.
Nằm cách quốc lộ 29 chỉ 30 m và cách trạm kiểm lâm số 1 thuộc hạt kiểm lâm khu bảo tồn thiên nhiên Eso khoảng 500 m.
Thế nhưng, lâm tặc triệt hạ 29 cây giáng hương, mỗi cây có đường kính từ 20 cm đến 30 cm và diễn ra trong một thời gian dài.
Nhưng lực lượng kiểm lâm của khu bảo tồn không hề hay biết.
Trong cái vụ mà xảy ra cái phá rừng này á, thì trạm cũng phát hiện được và cũng báo về ban giám đốc, báo về cơ quan.
Để cơ quan kịp thời xử lý.
Và công tác xử lý thì khi phát hiện ra sự việc này thì trạm và cơ quan tổ chức đi kiểm tra.
Xác minh lại hiện trường về cái sự việc như thế này và đã báo cáo với cấp trên vào xem xét để xử lý.
Không phải hiện nay những cây gỗ hương quý hiếm trong khu bảo tồn thiên nhiên eso mới bị triệt hạ.
Mà trong những năm qua đã xảy ra nhiều vụ khai thác gỗ hương trái phép xảy ra trong khu bảo tồn thiên nhiên Eso.
Với khối lượng lớn, điển hình.
Là vào tháng 7 năm 2011, tại tiểu khu 618 thuộc phân khu bảo vệ nghiêm ngặt.
Giáp ranh với huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai, lâm tặc đã triệt hạ khoảng 20 cây gỗ giáng hương với khối lượng lớn.
Về trách nhiệm quản lý nhà nước thì đơn vị cũng đã kiểm điểm các đồng chí có liên quan.
Nhưng mà sau khi có kết luận điều tra của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Eka.
Thì khi có căn cứ thì đơn vị sẽ xử lý.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Khu bảo tồn thiên nhiên Eso có diện tích lớn, có tính đa dạng sinh học cao.
Và là môi trường sống lý tưởng bậc nhất Việt Nam của bò tót, bò rừng và các loài thú quý hiếm.
Thuộc bộ móng guốc, ăn cỏ sinh sống.
Tuy nhiên, rừng cũng như các loại động vật quý hiếm ở đây đang bị đe dọa nghiêm trọng.
Trong khi đó, công tác quản lý, bảo vệ rừng tại khu bảo tồn thiên nhiên Eso gặp rất nhiều khó khăn.
Do khu bảo tồn nằm tiếp giáp giữa ba tỉnh Đắk Lắk, Gia Lai và Phú Yên.
Hiện tại là cán bộ công nhân viên chức chúng tôi là 71, biên chế 71.
Nhưng mà do cái đặc thù của công tác cho nên là hiện tại là giờ chúng tôi sẽ phải thành lập chốt.
Ở trên 66, 67, 68 và chốt ở 623 là những cái vùng giáp ranh giữa Gia Lai với lại Phú Yên.
Để chốt chặn và ngăn chặn các đối tượng xâm nhập vào rừng khai.
Cũng như săn bắt động vật quý hiếm.
Trước thực trạng trên, Ban Quản lý Dự án Khu bảo tồn thiên nhiên Eso đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Chỉ đạo các ngành chức năng của tỉnh phối hợp với ngành chức năng của các tỉnh giáp ranh với khu bảo tồn.
Tiến hành truy quét, xử lý tình trạng phá rừng đặc dụng khu bảo tồn thiên nhiên Eso và vùng giáp ranh. 10 giây gạt nha anh nhá.
Có như vậy mới ngăn chặn lâm tặc từ Gia Lai, Phú Yên tràn vào phá rừng và săn bắn trái phép.
Thú rừng trong khu bảo tồn thiên nhiên Eso.